Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam vừa tổ chức hội nghị lần thứ 8 để đánh giá kết quả 5 năm thực hiện nghị quyết về xây dựng và phát triển khu kinh tế mở Chu Lai.
Đồng thời thảo luận đưa ra định hướng giải pháp nhằm tiếp tục thu hút đầu tư, tạo ra bước đột phá trong phát triển kinh tế xã hội ở địa phương trong thời gian tới.
Qua 5 năm thực hiện nghị quyết số 09 của tỉnh ủy, tình hình xây dựng và phát triển khu kinh tế mở Chu Lai đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Trong 5 năm đã cấp mới 65 dự án, nâng tổng số dự án được cấp phép lên 122 dự án với tổng vốn đầu tư trên 2.690 triệu đô la Mỹ.
Trong đó có 86 dự án đi vào hoạt động với tổng vốn thực hiện hơn 1.414 triệu đô la Mỹ.
Phần lớn các chỉ tiêu đều đạt, vượt và chiếm tỷ trọng ngày càng cao trong tổng giá trị các ngành kinh tế xã hội của tỉnh, trong đó thu ngân sách chiếm tỷ trọng 75% toàn tỉnh.
Hội nghị tỉnh ủy lần này đã thống nhất đề ra mục tiêu cụ thể và đưa ra.
Nhóm giải pháp để tiếp tục xây dựng và phát triển mạnh khu kinh tế mở Chu Lai trong thời gian tới.
Trong đó, tỉnh sẽ tiếp tục tiến hành rà soát, sửa đổi, bổ sung quy chế hoạt động của Ban Quản lý Khu Kinh tế Mở Chu Lai.
Phù hợp với tình hình mới, chú trọng công tác giải phóng mặt bằng, hỗ trợ và tái định cư, đề xuất tạo lập cơ chế chính sách thu hút đầu tư phát triển.